Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa chấp thuận chủ trương cho Sở Giao thông Vận tải đầu tư xây dựng 11 bến thủy nội địa trên địa bàn thành phố, trong đó có 6 bến phục vụ tuyến buýt đường sông số 1. 11.
Bến thủy nội địa, trong đó có 6 bến phục vụ tuyến buýt đường thủy số 1 gồm Bình An, Thảo Điền quận 2, Tầm Vu, Thanh Đa quận Bình Thạnh, Hiệp Bình Chánh, Linh Đông quận Thủ Đức.
Bến phục vụ tuyến buýt đường sông số 2 gồm cầu Chữ Y quận 5, Bình Tây, Lò Gốm quận 6, Bình Đông, Chùa Long Hoa quận.
Thành phố cũng chấp thuận chủ trương cho Sở Giao thông Vận tải đề xuất vị trí mới thay thế vị trí các bến không còn phù hợp, mở rộng diện tích các bến hiện hữu phù hợp với quy hoạch chức năng bến bãi, phát triển thành các điểm dừng chân, dịch vụ đô thị, du lịch ven sông.